Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và sáng mai do tác động của khối không khí lạnh suy yếu và lệch về phía đông.
Nên khu vực phía Đông Bắc Bộ phổ biến vẫn có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Khiến cho tầm nhìn giảm thấp, đường xá trơn trượt, ảnh hưởng phần nào đến các hoạt động giao thông của người dân.
Đến trưa chiều mai thì trời tạnh ráo hơn, song còn nhiều mây nên nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây.
Ở mức là 23 đến 26 độ.
Trong khi đó các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Trời có nắng với nhiệt độ cao nhất tăng lên mức là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Tại miền Trung, từ đêm nay và ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ giảm mưa.
Trưa chiều trời có nắng, nhiệt độ cao nhất tăng lên mức là 26 đến 29 độ, nhiệt độ thấp nhất là từ 20 đến 23 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết duy trì ổn định, phổ biến không mưa, trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều tại đây ở mức là 30 đến 33 độ.
Về đêm và sáng, nhiệt độ chỉ còn ở mức là 22 đến 25 độ.
Xuống các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết duy trì đặc trưng của mùa khô, trời ít mưa, ban ngày có nắng.
Đặc biệt là khu vực Nam Bộ thì nắng nóng tiếp tục xuất hiện và duy trì tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Với mức nhiệt là 35 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh miền Tây và khu vực Tây Nguyên có nắng nóng cục bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Đêm nay và ngày mai hầu khắp các vùng biển không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Cụ thể là khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Duy trì gió đông đến đông nam, cường độ mức cấp 3, cấp 4.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa.
Sẽ có gió đông đến đông bắc ở mức cấp 3, cấp 4, tầm nhìn xa thông thoáng.
Thuận lợi cho các hoạt động hàng hải và đánh bắt của bà con ngư dân.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù tập trung chủ yếu về đêm và sáng.
Gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh, nhiệt độ từ 19 đến 25 độ.